Tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam là hoạt động thiết thực hưởng ứng Ngày Đại dương Thế giới.
Nhằm nâng cao nhận thức của người dân trong bảo vệ và phát triển kinh tế biển.
Khai thác, sử dụng hợp lý, bền vững tài nguyên và bảo vệ môi trường biển.
Vừa qua, tại huyện đảo Phú Quốc cũng đã tổ chức thành công lễ phát động hưởng ứng tuần lễ này.
Với nhiều hoạt động có ý nghĩa được đông đảo quần chúng tham gia.
Tại buổi lễ phát động, đại diện chính quyền huyện đảo xác định mục tiêu của toàn đảo.
là chống rác thải nhựa cũng như tái tạo, bảo tồn nguồn lợi thủy sản.
Từ đó hướng tới một hòn đảo xanh và sạch hơn, trong bối cảnh rác thải nhựa đang ngày càng gia tăng.
Đe dọa tới nguồn tài nguyên thiên nhiên và đời sống của các loài hoang dã.
Cũng như sinh kế của người dân nơi đây.
Tại buổi lễ đã diễn ra các hoạt động như thả thủy sản giống vào khu bảo tồn.
Bàn giao xe thu gom rác, trình chiếu các phim về tác hại của rác thải nhựa, kêu gọi bảo vệ loài bò biển.
Kết thúc lễ phát động, toàn thể đại biểu tham dự đã cùng chung tay dọn dẹp rác.
Tại nhiều địa điểm trên toàn huyện đảo.
Qua hoạt động này, người dân kỳ vọng chính quyền địa phương cần có giải pháp quyết liệt.
Trong việc thu gom xử lý để giữ gìn vẻ đẹp đảo ngọc Phú Quốc.